Vào lúc 19 h 30 phút ngày hôm nay, trên sân Mỹ Đình, trận chung kết lượt AFF Cup 2022 giữa Việt Nam và Thái Lan sẽ diễn ra.
Đến ngày 16 tháng 11 thì hai đội sẽ chạm trán nhau tại sân Thammasat.
Đây là lần thứ hai Việt Nam và Thái Lan chạm trán nhau tại chung kết một kỳ AFF Cup.
Lần trước là tại AFF Cup 2008, khi đó đội tuyển Việt Nam đã thắng Thái Lan 2-1 ở trận lượt đi trên sân khách.
Sau đó Việt Nam hòa Thái Lan 1-1 trong trận lượt về tại Mỹ Đình để lên ngôi vô địch.
Để đảm bảo an ninh trật tự, lực lượng chức năng tại Hà Nội đã lên phương án ứng trực và tổ chức chống đua xe lạng lách đánh võng.
Ngoài ra, lực lượng công an sẽ tuần tra khép kín nhằm ngăn chặn các hành vi lợi dụng cổ vũ bóng đá để vi phạm pháp luật.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh, Sở Giao thông Vận tải thành phố vừa có thông báo điều chỉnh giao thông khu vực trung tâm.
Để đảm bảo trật tự an toàn giao thông trong thời gian tổ chức chương trình phục vụ người hâm mộ bóng đá xem AFF Cup.
Theo đó thì một phần của đường Lê Duẩn, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh sẽ được lắp đặt màn hình điện tử phục vụ người hâm mộ bóng đá.
Ngoài ra, để cổ vũ hai trận lượt đi và về chung kết AFF Cup 2022 giữa tuyển Việt Nam và Thái Lan.
Sở Giao thông Vận tải thông báo sẽ cấm các loại phương tiện giao thông vào đường Lê Duẩn.
Đoạn từ đường Nam Kỳ Khởi Nghĩa đến đường Phạm Ngọc Thạch từ nay cho đến hết ngày 16 tháng 1.